Tại tỉnh Quảng Nam, trong khuôn khổ chương trình Diễn đàn liên kết phát triển du lịch giữa thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh đã hỗ trợ năm tỉnh miền Trung để khắc phục hậu quả bão lũ.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh trao biểu trưng hỗ trợ tỉnh Quảng Nam hơn 10,6 tỷ đồng, Quảng Ngãi hơn 8,7 tỷ đồng.
Thừa Thiên Huế 7 tỷ đồng, Bình Định 3 tỷ đồng và thành phố Đà Nẵng 200 triệu đồng.
Tại đây, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển Nam Hội An, quỹ Vina Capital Foundation hỗ trợ Quảng Nam 7 tỷ đồng để.
Để tái thiết hệ thống y tế tại khu vực miền núi của tỉnh.
Nhân dịp này, bạn đọc báo Người Lao động cũng trao tặng tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định số tiền 400 triệu đồng.
Tỉnh Thừa Thiên Huế với số tiền 500 triệu đồng giúp khắc phục hậu quả bão lũ.
Đồng thời trao tặng 50 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân năm địa phương.
Gồm Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, mỗi tỉnh 10.000 lá cờ Tổ quốc.